Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã chúc mừng đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đến thăm làm việc tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư và ký kết kế hoạch phối hợp giữa hai bộ về thực hiện đề án 06.
Hiện hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an xây dựng đang lưu trữ thông tin được số hóa của hơn 104 triệu công dân Việt Nam, bổ sung cập nhật thường xuyên, đảm bảo đúng đủ sạch sống.
Đây là tài sản chung của quốc gia, là nền tảng quan trọng, là dữ liệu gốc để thúc đẩy chuyển đổi số, triển khai đề án 06 với 5 nhóm tiện ích cụ thể.
Trên cơ sở khai thác, phát huy các giá trị tiện ích từ dữ liệu dân cư, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã thông qua kế hoạch phối hợp triển khai đề án 06 giữa hai bộ.
Theo đó, công tác phối hợp nhằm kết nối, khai thác dữ liệu, phục vụ các hoạt động quân sự quốc phòng, kết nối một số hệ thống công nghệ thông tin của Bộ Quốc phòng với hệ thống định danh và xác nhận điện tử.
Ứng dụng VNeID để tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trong thực hiện các thủ tục hành chính, dịch vụ công tại các cơ quan, đơn vị, các giải pháp kỹ thuật hỗ trợ cho công tác quản lý biên giới, kiểm soát xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu.
Thông qua việc kết nối chia sẻ dữ liệu, xây dựng giải pháp kỹ thuật cho phép xác thực thông tin, phục vụ công tác phòng chống tội phạm giữa các cơ quan chức năng của hai bộ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Phan Văn Giang nhấn mạnh việc thực hiện nhiệm vụ chuyển đổi số, khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư giữa hai bộ chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh cũng như nhu cầu của hai bộ.
Trên cơ sở đó, việc ký kết kế hoạch phối hợp triển khai đề án 06 của Chính phủ giữa Bộ Quốc phòng và Bộ Công an sẽ tạo điều kiện cho các cơ quan đơn vị giữa hai bộ khai thác, bổ sung, làm giàu cơ sở dữ liệu dân cư, đẩy mạnh ứng dụng, hỗ trợ công tác quản lý, công tác tham mưu, hoạch định các chính sách, thực hiện các nhiệm vụ quân sự, quốc phòng và an ninh, huy động mọi nguồn lực, làm đồng bộ, bài bản từ chủ trương, chính sách, trang bị, tiềm lực khoa học, công nghệ, tài chính, con người, tạo nền tảng số.
Quản lý nhà nước về quốc phòng an ninh và đảm bảo an toàn an ninh thông tin các chương trình chuyển đổi số của Đảng, Nhà nước. Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã hoan nghênh và biểu dương các đơn vị Bộ Công an và Bộ Quốc phòng đã chủ trương xây dựng kế hoạch phối hợp triển khai đề án 06 giữa hai bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Tư lệnh 86 và Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội là hai đơn vị được giao đầu mối triển khai kế hoạch, cần xây dựng lộ trình chi tiết các công việc, phân công nhiệm vụ cụ thể các đơn vị triển khai.
thời gian hoàn thành, đảm bảo tiến độ, phối hợp trong tham mưu, xây dựng hoàn thành thể chế liên quan đến chuyển đổi số nói chung, chuyển đổi số trong lĩnh vực quốc phòng an ninh nói riêng, nâng cao chất lượng phối hợp trong công tác giám sát an ninh, an toàn thông tin.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng xâm nhập phá hoại, lấy cắp dữ liệu, nhất là các hệ thống thông tin và cơ sở dữ liệu quan trọng của quốc gia, chia sẻ đồng bộ các dữ liệu chuyên ngành về thông tin lý lịch tư pháp.
Trích lục tiền án, tiền sự, đối tượng cấm xuất nhập cảnh, phục vụ công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng kế hoạch phối hợp thực hiện đề án 06 giữa hai bộ sẽ đạt được những hiệu quả thực chất, đóng góp tích cực vào chuyển đổi số quốc gia, phục vụ có hiệu quả hai nhiệm vụ chiến lược, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc nhân dịp kỷ niệm 19 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
Tri ân tôn vinh các doanh nhân đã có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân, đội ngũ doanh nhân và các doanh nghiệp Việt Nam đã luôn đồng hành, chia sẻ, hỗ trợ và giúp đỡ lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trong những năm qua, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân thực hiện các chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cùng với đó là hỗ trợ giúp đỡ lực lượng công an nhân dân triển khai xây dựng các dự án trọng điểm của Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ, trong những năm gần đây, đội ngũ doanh nhân và cộng đồng doanh nghiệp đã giúp đỡ, ủng hộ lực lượng công an nhân dân các cấp.
Trong thực hiện chủ trương an sinh xã hội, hỗ trợ xây dựng sửa chữa nhà cho các hộ nghèo, xây dựng các trường học trên địa bàn các tỉnh còn nhiều khó khăn, các tỉnh vùng sâu vùng xa.
Việc làm này đã thể hiện tính nhân văn sâu sắc, qua đó giữ vững an ninh trật tự ngay tại cơ sở, góp phần thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đồng chí Bộ trưởng khẳng định Bộ Công an sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị chức năng với tinh thần đồng hành, tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất, môi trường ổn định, an toàn, lành mạnh, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính để các doanh nghiệp yên tâm kinh doanh sản xuất, bảo đảm mọi hoạt động thông suốt, đúng chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã làm việc với Công an thành phố Đà Nẵng, tham gia cùng đoàn có lãnh đạo Cục Trang bị và Kho vận cùng một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Thời gian qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã bám sát, thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Trung ương, Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, làm tốt chức năng tham mưu, triển khai hiệu quả các kế hoạch, biện pháp công tác công an, giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời thực hiện tốt việc trang bị cho các đơn vị nghiệp vụ.

Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia vừa gửi thư khen Công an tỉnh Đắk Lắk lập thành tích xuất sắc trong phát hiện thu giữ 12,7 tấn cà phê bột giả, khởi tố 6 vụ án, 7 bị can về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Trong thư khen, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc nói trên của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Chiến công này là minh chứng rõ nét cho quyết tâm cao trong công tác đấu tranh chống gian lậu, chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong tình hình mới.
Phó Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, phấn đấu hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Đồng thời có hình thức động viên khen thưởng phù hợp với các tập thể cá nhân có thành tích nổi bật trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tại địa bàn.

Đây cũng chính là điểm đã xảy ra sạt lở do mưa bão năm 2022. Hiện lực lượng chức năng đã điều động phương tiện chuyên dụng đến tại hiện trường sạt lở.
Các phương tiện trên quốc lộ 1 theo hướng Đà Nẵng Huế và ngược lại tạm ngừng lưu thông qua đèo Hải Vân và được phân luồng đi qua hầm đường bộ Hải Vân.
Thưa quý vị, tại tuyến đường dẫn lên đèo Hải Vân, lực lượng chức năng đã tiến hành thiết lập hai chốt chặn cứng như thế này và tất cả các phương tiện thì đều bị cấm không cho lưu thông qua đèo.
Trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp phối hợp với công an phường Hòa Hiệp Bắc bố trí lực lượng tổ chức phân luồng, không cho người và phương tiện lên đèo.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã tổ chức chốt chặn, không cho phương tiện lên đèo từ phía Bắc. Phía công an phường.
Trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp cùng với lực lượng của nhân viên công ty đèo Cả phối hợp chốt chặn tại chân đèo Hải Vân, hướng dẫn cho các xe phương tiện là không qua đèo. Mình yêu cầu quay đầu xe hoặc là đi vào hầm để đảm bảo an toàn. Hiện lực lượng chức năng vẫn chưa triển khai khắc phục sạt lở do mưa lớn kéo dài. Các tổ chốt chặn được duy trì 24/24 để hướng dẫn cảnh báo phương tiện. Người dân và phương tiện cần cập nhật.

trạm cảnh sát giao thông cửa âu hiệp bố trí lực lượng tổ chức chặn không cho người và phương tiện lên đèo từ phía bắc